Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội thảo luận về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nhiều ý kiến bày tỏ đồng tình với sự cần thiết ban hành luật.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp thu và giải trình thêm tới các đại biểu xung quanh một số vấn đề được các đại biểu quan tâm.
Tại nghị trường, nhiều ý kiến đồng tình với sự cần thiết ban hành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh sau khi được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp này.
Cơ quan soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu, rà soát và giải trình hết sức cụ thể với những vấn đề được các đại biểu nêu.
Đồng thời bổ sung một số quy định mới đáp ứng yêu cầu cấp bách đặt ra hiện nay.
Cùng với đó, có ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục rà soát một số quy định trong dự thảo luật.
Không để trồng chéo, trùng lắp với một số quy định trong luật đường bộ như quy định về cơ sở dữ liệu về trật tự an toàn giao thông hay một số quy định khác.
Đảm bảo thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành.
Có ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần bổ sung một số quy định về áp dụng công nghệ.
Đảm bảo tăng khả năng phòng vệ chính đáng, ngăn chặn các hành vi chống người thi hành công vụ.
Thay mặt cơ quan soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Về cơ bản, các ý kiến của các đại biểu đều nhất trí với sự cần thiết xây dựng dự luật và đã tham gia rất cụ thể.
Chi tiết vào các nội dung của dự thảo luật như tên gọi của luật, phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật.
Việc rà soát, đảm bảo đồng bộ, tránh chồng lấn cũng như không để tồn tại những khoảng trống pháp luật.
Về xây dựng cơ sở dữ liệu về giao thông, chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ số.
Về tín hiệu xe và tín hiệu giao thông, về đấu giá biển số xe, về niên hạn sử dụng xe.
Quy định về việc khám sức khỏe và những điều kiện sức khỏe của những người điều khiển phương tiện giao thông.
Độ tuổi của người điều khiển các phương tiện giao thông.
Về chế tài, về xử lý hành chính các vi phạm pháp luật về hành chính.
Quy định về làn đường và tốc độ của các làn đường trên đường cao tốc.
Về vấn đề vận tải đường bộ, vấn đề người đi bộ tham gia giao thông.
Khái niệm về độ tuổi của những người tham gia giao thông, người cao tuổi, người lớn, trẻ em, vân vân.
Và việc thu hồi biển số xe ô tô.
Đối với những ý kiến khác của các đại biểu, cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ phối hợp chặt chẽ.
Với Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, các cơ quan và đơn vị có liên quan nghiên cứu kỹ.
Tiếp thu giải trình đầy đủ để chỉnh lý hoàn thiện dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đảm bảo chất lượng khả thi, báo cáo với Quốc hội trước khi trình ra Quốc hội xem xét tại kỳ họp lần thứ 7.
Trước đó, trong phiên làm việc ngày hôm nay, Quốc hội cũng đã thảo luận và cho ý kiến.
Về một số vấn đề của dự án luật đường bộ.
Vào quy định trên nhằm mang tính bao quát, đầy đủ hơn. Chiều qua ngày.
chiều qua ngày hai mươi ba tháng mười một đoàn công tác của chính phủ do đại tướng tô lâm
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Thành ủy.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về tình hình phát triển kinh tế xã hội 11 tháng năm 2023.
Đồng thời đánh giá kết quả xử lý của các bộ ngành đối với đề xuất kiến nghị của địa phương.
Đã được nêu ra trước đó tại phiên làm việc vào tháng 5 năm 2023 và tiếp tục trao đổi.
Thảo luận tìm phương hướng giải quyết đối với các đề xuất kiến nghị chưa được giải quyết.
Trước đó, tại phiên làm việc vào tháng 5 năm 2023, thành phố Đà Nẵng đã đề xuất tháo gỡ 22 nội dung.
Trên các lĩnh vực, trong đó có 9 vấn đề đã được xử lý tháo gỡ, 13 vấn đề đã được bộ ngành.
Cho ý kiến nhưng chưa được xử lý. Đến nay, Đà Nẵng tiếp tục bổ sung thêm 6 nội dung kiến nghị mới.
Như xây dựng cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố trong thời gian đến.
Cơ chế chính sách phát triển công nghệ vi mạch bán dẫn, phát triển kinh tế đêm, hỗ trợ lãi suất vay.
Phục vụ sản xuất, đầu tư phát triển hạ tầng giao thông cảng Liên Chiểu, quyết toán vốn đầu tư công.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác chính phủ đã tiếp nhận thêm nội dung kiến nghị của thành phố.
Đại diện 10 bộ ban ngành đã tham gia thảo luận, tập trung tháo gỡ khó khăn từng nội dung kiến nghị.
Chưa được giải quyết của Đà Nẵng theo đúng tinh thần, mục tiêu là hỗ trợ thành phố hoàn thành.
Tốt các chỉ tiêu kế hoạch năm 2000.
Thay mặt đoàn công tác, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những kết quả đạt được của thành phố Đà Nẵng.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã nêu ra những tồn tại khó khăn mà Đà Nẵng gặp phải.
Như công tác giải ngân của thành phố còn chậm, thu ngân sách chưa đạt mục tiêu.
Thành phố chưa có nhiều sự đổi mới sáng tạo và phát triển xứng tầm với tiềm năng.
Thời gian qua, Đà Nẵng vẫn nóng vấn đề quy hoạch dẫn đến tình trạng ngập úng nhiều nơi.
Qua báo cáo kết quả, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thành phố Đà Nẵng cần tiếp tục quyết liệt hơn.
Trong mô hình đổi mới sáng tạo, đặc biệt là lĩnh vực logistics, ứng dụng công nghệ số.
Triển khai dịch vụ công trực tuyến để có những đột phá đẩy mạnh môi trường kinh doanh.
Hơn nữa, thành phố cũng cần tập trung phát triển hạ tầng chiến lược, đẩy mạnh giải ngân.
Đầu tư công, tập trung nguồn lực phát triển văn hóa, đặc biệt là xử lý dứt điểm.
Những ách tắc trong lĩnh vực đất đai.
Đối với những nội dung kiến nghị vượt quá thẩm quyền.
Đoàn công tác sẽ báo cáo trình chính phủ chỉ đạo giải quyết.
Trước những chiến công đặc biệt xuất sắc trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ đón nhận thư khen của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao thưởng cho các tập thể có thành tích xuất sắc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về ma túy, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS.
Ma túy mại dâm dự trao thư khen của Thủ tướng Chính phủ và phát biểu chỉ đạo.
Dự buổi lễ còn có đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2023, tình trạng sản xuất, mua bán, vận chuyển và sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhất là ma túy tổng hợp ở khu vực Đông Nam Á đang diễn ra nghiêm trọng và có chiều hướng gia tăng.
Đặt ra nhiều thách thức khó khăn đối với công tác phòng chống ma túy của nước ta.
Với sự nỗ lực quyết tâm cao, 11 tháng đầu năm nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc.
Đã khám phá thành công gần 24.800 vụ, bắt giữ gần 38.700 đối tượng phạm tội về ma túy.
Thu giữ gần 450 kg heroin, trên 4,9 tấn ma túy tổng hợp, 80 kg thuốc phiện, 480 kg cần sa, 330 kg cocaine.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ghi nhận và biểu dương thành tích đặc biệt xuất sắc.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong thời gian qua.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tác động trực tiếp đến nước ta, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp, tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân tham gia công tác phòng chống ma túy.
Các lực lượng chức năng mà chủ công là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cần tiếp tục phát huy tốt vai trò chủ trì, nòng cốt trong các công tác phòng chống và kiểm soát ma túy.
Chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Bắt giữ những đối tượng chủ mưu cầm đầu, triệt phá giải quyết dứt điểm các tụ điểm tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp chuyển hóa địa bàn phức tạp về ma túy.
Đối với các chuyên án nhận khen thưởng hôm nay, tôi đề nghị Bộ Công an tiếp tục chỉ đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với các đơn vị địa phương liên quan và lực lượng chức năng của nước bạn đấu tranh khai thác mở rộng.
Bắt giữ toàn bộ các đối tượng trong đường dây, phối hợp với viện kiểm sát, tòa án truy tố, xét xử nghiêm minh nhằm răn đe và phòng ngừa chung.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh một nội dung khác cần quan tâm đó là tăng cường mở rộng và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế.
Về phòng chống và kiểm soát ma túy với các nước, các tổ chức quốc tế với phương châm chủ động phòng ngừa từ xa, từ sớm, ngay từ các nước bạn.
Thực hiện có trách nhiệm các cam kết quốc tế trong phòng chống ma túy mà Việt Nam đã ký kết tham gia.
Phối hợp giữ vững lập trường chung của các nước ASEAN đối với vấn đề ma túy.
Ngày hôm nay tại Quảng Trị, Bộ Công an tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Công an thông báo quyết định điều động đồng chí Đại tá Nguyễn Văn Thanh.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Trị đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Cùng với đó, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an trao quyết định cho Đại tá Nguyễn Đức Hải, Phó Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An.
Được điều động bổ nhiệm đến nhận công tác và giữ chức vụ giám đốc công an tỉnh Quảng Trị.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chúc mừng các cán bộ được điều động, bổ nhiệm nhận nhiệm vụ mới.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định Đại tá Nguyễn Văn Thanh, Đại tá Nguyễn Đức Hải là những cán bộ có quá trình phấn đấu rèn luyện, luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Nhận nhiệm vụ mới, Đại tá Nguyễn Đức Hải mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ, tạo điều kiện của lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy chính quyền địa phương, của Đảng ủy, tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Trị để cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.

đồng chí thứ trưởng khẳng định đại tá nguyễn đức hải mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ tạo điều kiện của lãnh đạo bộ công an